Đường bộ vào sáng ngày hôm nay đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe khách biển kiểm soát 51B.
Và xe khách dường nằm biển kiểm soát 88B 00978 trên cao tốc Nội Bài Lào Cai khiến một người tử vong tại chỗ.
Là Nguyễn Thị Huyền Trang, sinh năm 2008, trú tại xã Thạch Khoán, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Ngoài ra 5 người khác bị thương đã được đưa đi bệnh viện.
Được biết vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn, khu vực trên có mưa, đường trơn và tầm nhìn hạn chế.
Một đường dây tội phạm đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề tại địa bàn các xã thị trấn thuộc huyện Vị Xuyên.
Vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang triệt phá và bắt giữ 8 đối tượng.
Qua công tác nắm tình hình, phát hiện trên địa bàn huyện Vị Xuyên xuất hiện đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Sơ bộ xác định số tiền giao dịch trên 700 triệu đồng một ngày.
Lực lượng cảnh sát hình sự chủ trì bắt giữ 7 đối tượng đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Vị Xuyên.
Tiến hành khám xét thu giữ 21 điện thoại di động, một máy tính để bàn, một máy tính xách tay, hai ô tô, hai quyển sổ ghi chép.
Thẻ ATM ngân hàng và hơn 4 triệu đồng tiền mặt.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã triệu tập đối tượng Trần Công Đạt cùng chú tại huyện Vị Xuyên.
Để điều tra về hành vi mua bán số lô số đề có liên quan đến các đối tượng nêu trên.
Thời tiết miền Bắc chuyển xấu khi hứng mưa rông cả tuần kèm với nguy cơ lốc sét và gió giật sau chuỗi ngày nắng nóng.
Tại Hà Nội, cơn mưa lớn cục bộ kéo dài vào sáng ngày hôm nay khiến cho nhiều tuyến đường ùn tắc vào giờ đi làm ngày đầu tuần.
Người dân thủ đô Hà Nội di chuyển khó khăn dưới trời mưa, đặc biệt là trong giờ cao điểm.
Trong tuần này miền Bắc mưa rông liên tục do khu vực chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Đây là đợt mưa lớn diện rộng và kéo dài cho đến khoảng ngày
Đến ngày 12 tháng 6, thời gian tập trung từ chiều tối cho đến đêm.
Trong 6 giờ tới, khu vực Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa tích lũy phổ biến từ 30 đến 60 mm, có nơi trên 100 mm.
Cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng vùng trũng thấp tại các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Hà Giang, Tuyên Quang, Lạng Sơn, Bắc Cạn, Cao Bằng, Thái Nguyên, Vĩnh Phúc, Bắc Giang và Quảng Ninh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro.
Cấp 1. Cơ quan điều tra công an huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình đã tiến hành tạm giữ hình sự tài xế xe tải trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này, khiến cho 3 người chết, 1 người bị thương, xảy ra trên địa bàn vào chiều ngày 4 tháng 6.
Danh tính tài xế được xác định là Nguyễn Văn Doanh, sinh năm 1993, trú tại xã Hợp Tiến, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Việc tiến hành tạm giữ nhằm phục vụ công tác điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu tài xế Doanh khai nhận trước thời điểm xảy ra vụ tai nạn, chiếc xe tải biển kiểm soát 29H77016 do anh điều khiển bị mất lái dẫn đến không làm chủ được phương tiện gây ra vụ tai nạn thương tâm với chiếc xe ô tô con biển kiểm soát 30A 61585 di chuyển theo hướng ngược lại.
Liên quan đến vụ tai nạn, thông tin mới nhất từ Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Chiếc xe tải gây ra vụ tai nạn đã được chủ xe cơi nới thùng xe.
Cục Đăng kiểm Việt Nam xác định.
Theo kích thước cơi nới, thùng xe này có thể tích là gần 29 mét khối, đã vượt hơn 18 mét khối so với thể tích gần 11 mét khối theo thông số kích thước thùng xe trong chứng nhận kiểm định.
Công an huyện Nhân Trạch vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ được nhóm đối tượng gây án khiến một người tử vong và ba người bị thương tại quán karaoke Thanh Vi ở khu phố Phước Kiểng, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.

công an huyện nhân trạch vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đồng nai bắt giữ được nhóm đối tượng gây án khiến một người tử vong và ba người bị thương tại quán karaoke thanh vi ở khu phố phước kiểng thị trấn hiệp phước
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.